Hệ thống thuế điện tử, hải quan điện tử, hệ thống quản lý hải quan tự động tại cảng biển, hệ thống một cửa quốc gia hải quan ASEAN.
Hồi đáp phản ánh vướng mắc về áp dụng CO mẫu E mới theo hiệp định ACFTA của các cục hải quan tỉnh, thành phố và doanh nghiệp xuất nhập khẩu, Tổng cục Hải quan đã có văn bản hỏa tốc hướng dẫn về vấn đề này.
Tổng cục Hải quan có văn bản số 5421 hướng dẫn các cục hải quan tỉnh, thành phố về việc tiếp nhận và giải quyết thông quan hàng hóa CO mẫu E mới.
Theo nội dung thỏa thuận tại các công thương.
Ngày 16 tháng 8 năm 2019 và ngày 20 tháng 8 năm 2019 của Trung Quốc và các nước thành viên ASEAN. Trung Quốc sẽ cấp CO mẫu E mới từ ngày 20 tháng 8 năm 2019.
Và hai bên đồng thời chấp nhận cả hai loại CO mới và cũ từ ngày 20 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 8.
Cụ thể đối với CO mẫu E mới do Trung Quốc cấp, chấp nhận CO từ ngày 20 tháng 8 năm 2000.
Đối với CO mẫu E mới do các nước ASEAN cấp, chấp nhận CO từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Không chấp nhận xe ôm mẫu E cũ cấp sau ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Việc kiểm tra CO mẫu E mới để áp dụng thuế suất ưu đãi đặc biệt, đề nghị Cục Hải quan các tỉnh, thành phố thực hiện theo cam kết của các nước ASEAN và Trung Quốc.
Đã thống nhất tại Nghị định thư sửa đổi Hiệp định ACFTA.
Báo cáo từ Kho bạc Nhà nước cho biết số giải ngân vốn đầu tư thuộc kế hoạch năm 2019 đến ngày 31 tháng 8 năm 2019 là 153.817,7 tỷ đồng.
Đạt 41,5 kế hoạch.
Trong đó nguồn chính phủ giao giải ngân 152.784,6 tỷ đồng, đạt 41,5% kế hoạch, bao gồm vốn xây dựng cơ bản, vốn trái phiếu chính phủ đạt 23,7% kế hoạch, vốn chương trình mục tiêu và chương trình mục tiêu quốc gia.
Nguồn thu để lại giải ngân 1.033,1 tỷ đồng, đạt 38% kế hoạch kho bạc nhà nước nhận được.
Cũng theo báo cáo, dự toán chi thường xuyên năm 2019 của ngân sách nhà nước qua kho bạc nhà nước.
Không bao gồm số.
Tạm ứng và dự toán từ năm trước chuyển sang là gần 1.043 tỷ đồng.
Đến 31 tháng 8 năm 2019, toàn hệ thống kho bạc nhà nước sẽ thực hiện kiểm soát, ước đạt 570.814 tỷ đồng.
Không bao gồm chi trả nợ, viện trợ, chi bổ sung quỹ dự trữ tài chính dự phòng.
Thông qua công tác kiểm soát chi ngân sách nhà nước đã phát hiện khoảng 8.107 khoản chi.
Chưa đủ thủ tục theo quy định, đã yêu cầu bổ sung các thủ tục cần thiết.
Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã bơm thêm 150 tỷ nhân dân tệ tương đương.
Với 21,25 tỷ đô la Mỹ cho các thể chế tài chính của nước này thông qua công cụ cho vay trung hạn.
Vừa qua, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã bơm thêm 150 tỷ nhân dân tệ, tương đương.
Với khoảng 21,25 tỷ đô la Mỹ cho các thể chế tài chính của nước này thông qua công cụ cho vay trung hạn.
Trong bối cảnh nền kinh tế nước này đang bị suy giảm do ảnh hưởng từ cuộc chiến thương mại với Mỹ.
Theo Ngân hàng Trung ương của nước này, khoản giải ngân trên sẽ phân phối cho các khoản vay có kỳ hạn một năm.
Với mức lãi suất ba ba.
Trung Quốc chủ trương duy trì chính sách tiền tệ không quá chặt và cũng không quá lỏng.
Trong khi duy trì thanh khoản thị trường ở mức hợp lý trong năm nay.
Hiện tỷ giá trung tâm của đồng nhân dân tệ với đồng đô la Mỹ được Ngân hàng Trung ương Trung Quốc.
Điều chỉnh lên 7,057 nhân dân tệ một đô la Mỹ.
Theo đó, các ngân hàng được phép điều chỉnh tỷ giá hối đoái ở mức tăng hoặc giảm 2% quanh tỷ giá trung tâm này.
Luật thuế thương mại điện tử hiện đang được Hội đồng Quốc gia Thái Lan xem xét.
Để tăng thêm nguồn thu cho cục ngân sách và mở rộng nền tảng thuế.
Việc cải cách cấu trúc thuế là nhằm tạo điều kiện để toàn bộ hệ thống thuế hỗ trợ cho nhiệm vụ cốt lõi của Bộ Tài chính.
Trong việc tăng cường khả năng cạnh tranh của đất nước và cải thiện cuộc sống của người dân.
Cục Ngân sách dự kiến sẽ tăng thuế giá trị gia tăng khoảng 3 đến 4 tỷ bạt, tương đương từ 100 đến 130 triệu đô la Mỹ.
Áp dụng đối với các nền tảng điện tử của người nước ngoài không có sự hiện diện vật chất tại Thái Lan.
Để phòng chống tình trạng trốn thuế, cơ quan này đang tăng cường trao đổi thông tin thuế với các nước khác.
Việc không thể thu thuế đối với các doanh nghiệp vận hành trên nền tảng điện tử có trụ sở ở nước ngoài là một vấn đề toàn cầu.
Và một số quốc gia đã áp dụng mức thuế bằng 3% giá trị giao dịch.
Thái Lan vẫn cần thời gian để nghiên cứu về loại thuế này.
Thưa quý vị, theo Bộ Tài chính, việc xóa nợ sẽ làm giảm số nợ đọng thuế.
Giảm gánh nặng phải quản lý nợ thuế không còn khả năng thu vào ngân sách, giảm chi phí cho nhà nước.
Ngoài ra, xóa nợ thuế cũng sẽ góp phần làm minh bạch số liệu, dữ liệu tiền nợ thuế.
Và phản ánh đúng bản chất của các khoản nợ thuế để xây dựng dự toán thu chi ngân sách nhà nước, các chỉ tiêu kinh tế vĩ mô.
Vừa qua tại Ninh Bình, Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội phối hợp với Bộ Tài chính tổ chức hội thảo.
Về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về xử lý tiền thuế nợ đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Bộ trưởng Đinh Tiến Dũng cho biết, những năm qua Quốc hội đã sửa đổi bổ sung.
Và ban hành các luật về thuế và luật quản lý thuế.
Tuy nhiên vẫn chưa có quy định cụ thể để xử lý giải quyết có hiệu quả nợ đọng thuế không có khả năng thu hồi được trong thời gian qua.
Theo đó, nợ động thuế của các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân đã chấm dứt sản xuất kinh doanh.
Không còn đối tượng để thu tồn tại kéo dài qua nhiều năm, tiền phạt chậm nộp và tiền chậm nộp ngày càng tăng lên.
Tính đến cuối năm 2018 đã chiếm 50,7% tổng số tiền thuế nợ.
Nợ đọng thuế của doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân đã chấm dứt sản xuất kinh doanh.
Không còn đối tượng để thu, tồn tại kéo dài qua nhiều năm. Tiền phạt chậm nộp và tiền chậm nộp ngày càng tăng lên.
Tính đến cuối năm 2018 đã chiếm 50,7% tổng số tiền thuế.
Nợ. Việc trình Quốc hội ban hành nghị quyết về xử lý tiền thuế nợ đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp.
Ngân sách nhà nước là nhằm thể chế hóa kịp thời chủ trương, quan điểm của Quốc hội và Chính phủ đối với pháp luật quản lý thuế nói chung.
Và pháp luật về quản lý nợ thuế nói riêng.
Theo báo cáo của Tổng cục Thuế, số thu hồi nợ đọng tăng dần qua các năm, năm sau luôn cao hơn năm trước.
Bình quân từ năm 2015 đến năm 2018 thu được 80% số nợ có khả năng thu hồi.
Tốc độ tăng bình quân 14,4% một năm.
Tuy nhiên, tình hình nợ đọng thuế vẫn còn cao.
Tổng số tiền thuế nợ tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2018 là 81.618 tỷ đồng, tăng 4% so với thời điểm 31 tháng 12 năm 2017.
Trong đó tiền thuế nợ không có khả năng thu ngân sách là 41.387 tỷ đồng, chiếm 50,7% tổng số tiền thuế nợ.
Do đó, để giải quyết nợ đọng thuế không còn khả năng nộp ngân sách, Chính phủ thấy cần thiết phải xây dựng nghị quyết của Quốc hội.
Về xử lý tiền thuế nợ của người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Tháng 5 vừa qua thì Quốc hội đã thông qua cái luật số 38 về luật quản lý thuế.
Có thể nói là cái luật số 38 thì cũng đã quy định rất rõ những cái đối tượng được khoanh nợ, xóa nợ.
Cũng như là cái trình tự thủ tục và cái thẩm quyền xóa nợ thuế.
Vấn đề đặt ra là từ nay đến thời điểm 1 tháng 7 năm 2020.
Thì chúng ta phải xử lý những cái tồn tại trong cái việc là nợ đọng thuế của doanh nghiệp cũng như của người dân.
Do đó thì Quốc hội đã đưa vào chương trình công tác để tại kỳ họp tháng 10 này sẽ xem xét thông qua cái nghị quyết về xử lý nợ thuế.
Theo giới chuyên gia, xóa nợ đối với khoản thuế không thể thu hồi là cần thiết và phù hợp với thông lệ.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là cơ quan nào có thẩm quyền xóa nợ thuế và trách nhiệm của cơ quan này như thế nào để thực hiện công bằng.
Minh bạch cũng như tránh được việc lợi dụng kẽ hở để trục lợi, gây thất thu ngân sách nhà nước.
Bộ Tài chính cho rằng xóa nợ đối với các khoản thuế không thể thu hồi sẽ giúp cơ quan thuế, hải quan có điều kiện tập trung nguồn lực.
Vào việc quản lý và đôn đốc các khoản nợ có khả năng thu, tăng cường hiệu lực và hiệu quả trong quản lý thuế, chống thất thu ngân sách.
Luật quản lý thuế mà đã được Quốc hội 14 kỳ họp thứ 7 vừa rồi thông qua, luật số 38 thì có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Thì đã có bổ sung thêm những các cái chính sách này.
Tuy nhiên thì theo nguyên tắc thì cái này nó không được hồi tố và như vậy nó vẫn có một cái khoảng trống về mặt pháp luật đối với việc xử lý những khoản nợ về thuế.
Mà không có khả năng thu hồi trước ngày luật 38 có hiệu lực.
Thì cái này là hết sức cần thiết phải xử lý. Thì theo như cái báo cáo, như thống kê của báo cáo của Bộ Tài chính thì có nhiều cái nội dung trong này.
Và cái nghị quyết này cần được xem xét ban hành để xử lý cái vấn đề này.
Đây có thể nói là một cái chính sách về mặt pháp luật, nhưng đồng thời nó cũng là một cái nghị quyết để xử lý một cái vấn đề cụ thể.
Và cái việc mà ban hành nghị quyết này là hết sức đúng và trúng và kịp thời và hết sức cần thiết.
Xóa nợ thuế là chính sách lớn.
Nhiều nội dung nằm ngoài quy định của luật quản lý thuế hiện hành và dự kiến số tiền xóa nợ theo tiêu chí trong tờ trình của chính phủ là rất lớn.
Có thể tác động đến số thu ngân sách nhà nước, liên quan đến ý thức tuân thủ pháp luật về thuế cũng như bảo đảm sự công bằng giữa người nộp thuế.
Do đó, cơ quan thẩm tra và cơ quan soạn thảo mong nhận được đóng góp ý kiến để tiếp tục hoàn thiện dự thảo nghị quyết trình Quốc hội xem xét.
Thông qua, bảo đảm công bằng, minh bạch, không làm thất thu ngân sách nhà nước.
Do đó, nghị quyết nhằm thể chế hóa kịp thời chủ trương quan điểm của Quốc hội và Chính phủ về pháp luật quản lý thuế nói chung.
Và pháp luật quản lý nợ thuế nói riêng để xử lý tiền chậm nộp và tiền phạt chậm nộp để tháo gỡ khó khăn về tài chính cho doanh nghiệp có phát sinh nợ thuế.
Do gặp nguyên nhân bất khả kháng, xử lý tiền nợ thuế lâu năm không có khả năng thu do người nộp thuế đã phá sản.
Không thực hiện được các thủ tục phá sản theo quy định của pháp luật, người nộp thuế đã ngừng kinh doanh.
Thưa quý vị, sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 13 của Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 9 về phát triển kinh tế tập thể.
Bức tranh kinh tế tập thể, hợp tác xã đã có sự phát triển cả về lượng và chất.
Tuy nhiên vẫn chưa tương xứng với tiềm năng, vẫn gặp khó khăn về vốn, đất đai và tiếp cận thị trường.
Tính đến nay, cả nước có hơn 20.000 hợp tác xã đang hoạt động với hơn 6,3 triệu thành viên và 2,5 triệu lao động làm việc thường xuyên.
Mặc dù đã đạt được những thành tựu đáng ghi nhận, nhưng hiện nay không ít hợp tác xã vẫn còn gặp khó khăn nội tại.
Nhất là trong giai đoạn mới khi chính phủ phát động phong trào khởi nghiệp quốc gia, ứng dụng công nghệ cao trong phát triển nông nghiệp.
Tuy nhiên, thiếu vốn khiến nhiều hợp tác xã không thể mở rộng sản xuất kinh doanh, thậm chí còn có khả năng rơi vào nguy cơ phá sản.
Trong khi đó, những hợp tác xã muốn vươn lên tiếp cận công nghệ cao lại gặp rất nhiều khó khăn.
Nguyên nhân khiến các hợp tác xã khó tiếp cận nguồn vốn vay là do họ không có tài sản bảo đảm và không đáp ứng được các yêu cầu chặt chẽ từ các ngân hàng. Cái vốn vay.
Có tiếp cận được, lý do là ngân hàng thì người ta khi mình ta đến người ta cũng xem xét rồi người ta cũng bàn bạc với mình cho vay, nhưng mà người ta đòi hỏi mình phải có cái tài sản thế chấp. Nhưng mà cái hợp tác xã thì đâu có tài sản gì đâu mà thế chấp, nó cũng còn khó. Thời gian qua, hoạt động của các quỹ hỗ trợ phát triển hợp tác xã đã tạo kênh tín dụng quan trọng.
Giúp đỡ các cơ sở kinh tế hợp tác.
Hợp tác xã tháo gỡ một phần khó khăn về vốn đầu tư mở rộng phát triển sản xuất kinh doanh.
Tạo công ăn việc làm, tăng thu nhập cho một lượng lớn lao động, góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, hoạt động của các quỹ hỗ trợ phát triển hợp tác xã còn bộc lộ khó khăn hạn chế.
Chưa tương xứng với tiềm năng, chưa đáp ứng nhu cầu rất lớn và đa dạng về vốn phát triển sản xuất kinh doanh.
Của các cơ sở kinh tế hợp tác, hợp tác xã.
Số lượng hợp tác xã này vẫn còn cung cấp đầu ra vẫn còn rất hạn chế.
Và kết nối giữa các cái hợp tác xã với các cái doanh nghiệp, với các nhà khác như nhà khoa học, nhà băng.
Rồi vai trò quản lý của nhà nước còn có rất nhiều lúng túng và rất là bất cập.
Chúng tôi luôn định hướng cái người cho vay cuối cùng là người nông dân.
Là thành viên hợp tác xã, là xã viên.
Tuy nhiên, để đảm bảo cho cái việc vận hành nó trôi chảy thì chúng tôi luôn luôn cần một số cái doanh nghiệp lớn.
Đứng ra bao tiêu, chịu trách nhiệm về cái việc phân phối, lưu thông và xuất khẩu các sản phẩm.
Trước thực trạng này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu tiếp tục nâng cao nhận thức.
Và tổ chức thực hiện có hiệu quả các chính sách hiện có, ban hành các chính sách mới phù hợp với thực tế.
Khuyến khích hỗ trợ phát triển hợp tác xã.
Bộ Khoa học và Đầu tư tiếp tục nghiên cứu, giả soát và đề xuất sửa đổi luật hợp tác xã.
Nghiên cứu bố trí nguồn vốn riêng để thực hiện các chính sách hỗ trợ hợp tác xã.
Đặc biệt là đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng đối với hợp tác xã nông nghiệp gắn với chuỗi giá trị.
Ngân hàng Nhà nước rà soát, tháo gỡ khó khăn và tạo điều kiện thuận lợi cho các hợp tác xã.
Tiếp cận các nguồn vốn tín dụng, tập trung nghiên cứu xây dựng các nội dung phát triển kinh tế tập thể.
Hợp tác xã phù hợp với yêu cầu và điều kiện của từng địa phương.
Đáp ứng yêu cầu tái cơ cấu ngành nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới. Chương trình.